Cho biết một trong những đội tuần tra của lực lượng này đã bị trúng đạn từ lực lượng Israel ở miền nam của Liban, nhưng may mắn không có thương vong. Phong trào vũ trang Hamas của người Palestine cam kết thực hiện ngừng bắn vĩnh viễn.
Đồng thời hối thúc Israel rút toàn bộ binh sĩ khỏi dải Gaza để có thể tái thiết khu vực này.
Lãnh đạo chính trị của phong trào vũ trang Hamas, ông Ismail Haniyeh khẳng định.
Lực lượng này cam kết tuân thủ các điều kiện ngừng bắn tại dải Gaza nếu các bên đạt được một thỏa thuận.
Mà theo đó Israel sẽ rút lực lượng khỏi giải đất ven biển này.
Tạo điều kiện để mọi người dân đi lánh nạn được trở về nhà.
Cho phép thực hiện các hoạt động viện trợ cần thiết cho người dân Gaza.
Tái thiết vùng lãnh thổ này, dỡ bỏ phong tỏa và đạt thỏa thuận trao đổi tù nhân giữa hai bên.
Israel chưa bình luận về tuyên bố của Hamas.
Tel Aviv trước đó khẳng định họ không quan tâm đến một lệnh ngừng bắn lâu dài.
Mà chỉ sẵn sàng ngừng bắn tạm thời để Hamas thả những con tin bị phong trào này bắt giữ.
Trong cuộc đột kích vào hôm 7 tháng 10 năm ngoái.
Nhóm vận động tranh cử của cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump và Ủy ban Quốc gia Đảng Cộng hòa RNC.
Đã tuyên bố huy động được tổng cộng 65,6 triệu đô la Mỹ trong tháng 3.
Và bước sang tháng 4 với 93,1 triệu đô la Mỹ tiền mặt trong tay.
Tổng số tiền huy động được công bố cho thấy đã có sự cải thiện tình hình tài chính so với tháng trước.
Tuy nhiên, ông Donald Trump và RNC cần phải huy động thêm nhiều tiền hơn nữa.
Để thu hẹp khoảng cách với chiến dịch vận động của Tổng thống Joe Biden.
Và Ủy ban Quốc gia Đảng Dân Chủ DNC.
Tổng thống Biden và Đảng Dân Chủ đã thông báo tổng số tiền mặt vào thời điểm cuối tháng 2.
Là hơn 155 triệu đô la Mỹ.
Và vẫn chưa công bố tổng số tiền thu được trong tháng 3.
Chiến dịch tranh cử của ông Trump bày tỏ hy vọng sẽ quyên góp được 33 triệu đô la Mỹ.
Trong bữa dạ tiệc ngày 6 tháng 4 tại câu lạc bộ Mar-a-Lago.
Hạt Palm Beach, Florida, vượt con số 26 triệu đô la Mỹ.
Mà Tổng thống Biden quyên góp được hồi tuần trước.
Tại một sự kiện gây quỹ ở New York.
Với sự góp mặt của hai cựu tổng thống Barack Obama và Bill Clinton.
Cùng nhiều minh tinh điện ảnh.
Những người tham dự buổi gây quỹ lớn đầu tiên trong chiến dịch tranh cử của ông Trump sẽ phải.
Trả tới 814.600 đô la Mỹ một người. Những nội dung tiếp theo, công tác cứu hộ và tìm kiếm người mắc kẹt trong trận động đất tại Đài Loan, Trung Quốc đang được các lực lượng chức năng khẩn trương tiến hành. Xu hướng an táng xanh ra đời và đang dần thịnh hành tại nhiều quốc gia trên.
Thế giới. Cùng chúng tôi tìm hiểu về xu hướng này trong câu chuyện quốc tế ngày hôm nay nhân Tết Thanh Minh ở Trung Quốc. Liên quan.
công tác cứu vụ và tìm kiếm người mắc kẹt trong trận động đất tại đài loan trung quốc
đang được các lực lượng chức năng khẩn trương tiến hành

nhân tết thanh minh ở trung quốc
Trong những tháng đầu năm nay, kinh tế Nga cũng được ghi nhận là đang tăng tốc.
Nhờ nhu cầu tiêu dùng mạnh, đầu tư và xuất khẩu ổn định.
Thưa quý vị, theo lịch vạn niên, Tết Thanh Minh hay còn được gọi là Tiết Thanh Minh.
Hay lễ tảo mộ năm nay rơi vào đúng ngày hôm nay, ngày 4 tháng 4 dương lịch.
Tức là ngày 26 tháng 2 âm lịch.
Đây là lễ hội truyền thống của người Trung Quốc nhằm tưởng nhớ những người đã khuất.
Và thờ cúng tổ tiên.
Ngay trước ngày này thì nhiều địa phương trên khắp Trung Quốc đã đẩy mạnh quảng bá.
Xu hướng chôn cất thân thiện với môi trường nhằm giảm bớt căng thẳng về tài nguyên đất.
Góp phần bảo vệ môi trường và đáp ứng nhu cầu tâm linh của người dân.
Quý vị sẽ cùng với tôi tìm hiểu về xu hướng an táng xanh trong câu chuyện quốc tế ngày hôm nay.
Và nội dung này cũng sẽ khép lại bản tin ngày hôm nay.
Các loại quan tài phân hủy mà chúng tôi sử dụng đều đáp ứng yêu cầu của cơ quan bảo vệ môi trường.
Sau khi thả xuống biển, chúng sẽ nhanh chóng bị phân hủy mà không gây tổn hại đến môi trường xung quanh.
Chúng tôi đã tiến hành chôn cất trên biển cho gần 30.000 bộ tro cốt kể từ năm 2012.
Theo Bộ Nội vụ Trung Quốc, từ tháng 4 năm 1994, Bắc Kinh đã triển khai hoạt động rải tro trên biển.
Trong 30 năm qua, tổng cộng 774 lần giải cho tập thể trên biển đã được tổ chức.
Sau mỗi năm, số lượng người tham gia ngày càng tăng.
Mẹ tôi đã tâm sự nguyện vọng với bố tôi khi bà còn sống.
Cả hai đều mong được trở về với thiên nhiên theo cách này và được tự do sau khi qua đời.
Bất cứ khi nào nhớ về mẹ, chỉ cần ở gần biển và sông, tôi đều có thể rải những cánh hoa cho mẹ.
Trong khi đó, thành phố Thâm Quyến lần đầu tiên áp dụng hình thức chôn cất dưới luống hoa trước thềm Tiết Thanh Minh năm nay.
Hình thức này không kèm bia mộ, tên tuổi hay bất kỳ thông tin nhận dạng nào.
Theo người phụ trách, tro cốt được chôn sâu dưới luống hoa trong các thùng chứa có thể phân hủy sinh học.
Một số trường hợp chia sẻ rằng việc để cho người thân yêu đã khuất bên những bông hoa cũng có thể được coi là sự tiếp nối của cuộc sống.
Trước khi mất, chồng tôi nói muốn được thả tro xuống biển hoặc chôn dưới cây xanh.
Việc chôn cất như vậy là sáng kiến tiên phong cải cách tang lễ.
Hôm nay chúng tôi đã thực hiện tâm nguyện của ông ấy.
Tỉnh Vân Nam, phía tây nam Trung Quốc cũng khuyến khích chôn cất thân thiện với môi trường bằng cách tạo điều kiện để người dân lựa chọn các phương pháp chôn cất như mộc táng hoặc chôn với hoa.
Hiện tỷ lệ chôn cất thân thiện với môi trường ở Vân Nam đã đạt 51,02% và tỉnh cũng đang đẩy mạnh các phương pháp tưởng niệm xanh, ít carbon như dâng hoa tươi, tưởng niệm trực tuyến.
Chúng tôi tặng hoa và thiệp cho người thân đến viếng mộ để tỏ lòng thành kính.
Ngoài ra, chúng tôi còn cung cấp miễn phí xe buýt đưa đón cũng như một số dụng cụ để dọn dẹp lăng mộ.
Một số tỉnh khác như Sơn Đông, Hà Nam và Liêu Ninh đều đang nỗ lực thúc đẩy phương pháp chôn cất thay thế mới cũng như đám tang thân thiện với môi trường.
Theo các nhà phân tích, việc áp dụng phương pháp chôn cất mới phản ánh thay đổi đáng kể từ truyền thống sang hiện đại, có ý thức về môi trường.
Điều này không chỉ có lợi cho gìn giữ môi trường mà còn khuyến khích trân trọng và bảo vệ đất đai nhiều hơn.
Use and fewer non-degradable materials. In North China's coastal city of Dalian,